Nguồn nước ngọt tại huyện Cần Giuộc, Cần Đước, Tân Trụ, tỉnh Long An hiện đang bị nhiễm mặn.
Đã làm cho hơn 8 hộ dân thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Và để cứu khát cấp bách cho người dân, Sở Khoa học và Công nghệ Long An đã và đang đầu tư.
Nhiều mô hình ứng dụng công nghệ khử nước mặn thành nước sạch.
Đạt tiêu chuẩn của Bộ Y tế để người dân sử dụng.
Với kinh phí đầu tư 120 triệu đồng, mỗi ngày mô hình lọc được từ 20 đến 30 mét khối nước mặn.
Thành nước ngọt. Đặc biệt mô hình vận hành bằng điện năng lượng mặt trời.
Nên gần như không tốn chi phí lọc nước.
Sở Khoa học Công nghệ đã thực hiện các cái mô hình áp dụng cái công nghệ khử mặn.
Để cấp nước ngọt cho bà con, kết hợp với năng lượng mặt trời.
Để giảm giá thành 1 mét khối nước phù hợp với cái điều kiện sinh hoạt của bà con ở vùng nông thôn.
trong thời gian này sở khoa học công nghệ long an đã đặt một mô hình
Sở Khoa học và Công nghệ Long An sẽ tiến hành phối hợp với các ngành.
Chọn những địa điểm có nguồn nước nhiễm mặn sạch, lắp đặt thêm ba mô hình.
Tại huyện Cần Duộc và Cần Đước để phục vụ dân sinh.
Sở Khoa học Công nghệ cũng phối hợp với các sở ngành.
Chọn các cái địa điểm mà có được cái nguồn nước nhiễm mặn mà nó sạch.
Để rồi mình xử lý thành nước ngọt cho bà con.
đứng trước điều kiện biến đổi của nguồn nước nhiễm mặn
Ngày càng gay gắt thì việc ứng dụng công nghệ khử nước mặn thành nước ngọt.
Để phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất là một trong những giải pháp.
Giúp người dân ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long sống chung được với hạn mặn.